Nền kinh tế thế giới đang thay đổi sâu rộng trước tác động của cuộc cách mạng công nghiệp 4.0 và chuyển mạnh sang kinh tế số.
Đây sẽ là cơ hội phát triển cho tất cả các doanh nghiệp Việt, tạo ra sự hỗ trợ mạnh mẽ để các doanh nghiệp thích ứng với hội nhập toàn cầu.
Với dân số gần 100 triệu người, Việt Nam được đánh giá là một trong những quốc gia có tốc độ phát triển kinh tế số ở mức khá trong khu vực ASEAN.
Ở nước ta, xu thế số hóa đã xuất hiện ở hầu hết mọi lĩnh vực, từ thương mại, thanh toán cho đến giao thông, giáo dục, y tế.
Theo dự báo của các chuyên gia, ước tính đến năm 2020, quy mô thị trường quảng cáo trực tuyến ở Việt Nam sẽ tăng gấp 3 lần, đạt 950 triệu đô la Mỹ.
Lĩnh vực thương mại điện tử sẽ chạm ngưỡng 5 tỷ đô la Mỹ và khả năng tác động của internet lên nền kinh tế sẽ tăng đến 40 đến 50% GDP.
Kinh tế số chính là một cuộc cách mạng trong phát triển kinh tế.
Và kinh tế số hay công nghệ số chính là nền tảng của cuộc cách mạng 4.0.
Mà hiện nay thì đó là cái cơ hội rất lớn cho các doanh nghiệp nhỏ vừa siêu nhỏ có thể phát triển, có thể tiếp cận cái thị trường toàn cầu.
Nói một cái hình ảnh là cái nền kinh tế số và cái thương mại điện tử đang làm cho thế giới nhỏ lại, các doanh nghiệp vừa và nhỏ lớn lên.
Phát triển nền kinh tế số sẽ mở ra nhiều cơ hội cho cả người tiêu dùng cũng như các doanh nghiệp.
Đặc biệt là các doanh nghiệp nhỏ và.
Vừa trong quá trình tiếp cận thị trường toàn cầu, giúp cho hoạt động sản xuất trở nên cạnh tranh và công bằng.
Để nắm bắt cơ hội trong nền kinh tế số, các doanh nghiệp Việt, đặc biệt là các doanh nghiệp vừa và nhỏ.
Cần tham gia vào hoạt động thương mại điện tử, các nền tảng thanh toán trung gian bằng công nghệ QR code, ví, mạng xã hội, thiết bị IoT.
Và liên kết với các ngân hàng trong hoạt động thanh toán trực tuyến.